Thưa quý vị, tâm huyết và đam mê sưu tầm tranh, ảnh tư liệu về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bằng tấm lòng kính yêu vô hạn.
Đến nay, bà Nguyễn Thị Nguyệt, cựu bí thư khu phố 4, phường Cô Giang, quận Nhất, tp Hcm.
Đã có hơn 40 năm miệt mài sưu tầm tư liệu về Bác Hồ.
Đối với bà Nguyệt, việc sưu tầm tư liệu, hình ảnh về Bác và vận động mọi người.
Học tập làm theo Bác là cách thể hiện tình cảm sâu sắc đối với người.
Trong căn nhà nhỏ trên đường Nguyễn Khắc Nhu, quận 1, tp Hcm, bà Nguyễn Thị Nguyệt.
Dành hẳn nơi trang trọng để lưu giữ những tư liệu hình ảnh về cuộc đời và sự nghiệp.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những tấm ảnh quý giá được bà Nguyệt trân trọng lưu giữ trong các quyển album cẩn thận.
Và đều có ghi chú chi tiết trên từng tấm ảnh.
Sau hơn 40 năm miệt mài, bà Nguyệt đã lưu giữ hơn 400 quyển sách.
Và hơn 3.300 bức ảnh về Bác.
Mỗi tấm ảnh đều chứa đựng một câu chuyện đầy ý nghĩa.
Mỗi khi có người cần tìm hiểu tư liệu về Bác Hồ là bà Nguyệt rất nhiệt tình.
Kể lại từng nội dung theo từng giai đoạn lịch sử đầy hào hứng và xúc động.
Hai lần được gặp Bác Hồ.
Sinh ra trong một gia đình giàu truyền thống cách mạng.
Năm 12 tuổi, bà tham gia kháng chiến.
Đến năm 1955, bà tập kết ra Bắc và học tại trường học sinh miền Nam ở Hải Phòng.
Và bà đã được hai lần gặp Bác Hồ.
Hình ảnh một vị lãnh tụ giản dị với tình thương yêu bao la.
Ân cần thăm hỏi mọi người, khiến bà Nguyệt càng thêm kính yêu Bác Hồ.
Không chỉ sưu tầm hình ảnh tư liệu, bà Nguyệt còn là người mang hình ảnh.
Những câu chuyện về Bác đến gần hơn với mọi người.
Đặc biệt là thế hệ trẻ.
Cái việc mà sưu tầm tài liệu cũng như là hình ảnh về Bác.
Thì đồng chí cũng không phải là chỉ giữ cho riêng mình.
Mà đồng chí cũng chia sẻ thông qua những cái buổi sinh hoạt chuyên đề.
Của chi bộ, của sinh hoạt của câu lạc bộ.
Các câu lạc bộ như là của phường.
Rồi trong sinh hoạt của hội cựu chiến binh.
Hội người cao tuổi của phường thì những cái sinh hoạt chuyên đề về Bác.
Thì đồng chí cũng hay là có cái.
Đưa những cái tư liệu này ra.
Để lại sinh hoạt, những cái hình ảnh của Bác rất là sống động.
Thì trong cái sinh hoạt đảng thì đồng chí cũng là một đảng viên rất là tích cực.
Nhiều năm liền, đồng chí luôn hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ.
Do chi bộ giao cũng như là tích cực tham gia các hoạt động phong trào tại địa phương.
Cứ khoảng vào những cái dịp lễ như ngày 22 tháng 12 hay ngày 19 tháng 5.
Thì nhà trường đều tổ chức mời cô Nguyệt sang để thăm.
Trò chuyện với các cháu của học sinh lớp lá về Bác Hồ.
Những câu chuyện kể từ cô nó rất là gần gũi và nó phù hợp với lứa tuổi của các em mầm non.
Giúp cho các em nó xây dựng được một cái tình cảm mà trong chương trình giáo dục mầm non.
Cũng có cái nội dung là giáo dục tình yêu quê hương đất nước, tình yêu Bác Hồ.
Tình yêu đối với những người xung quanh thông qua những cái câu chuyện rất là gần gũi.
Sau khi nghỉ hưu vào năm 1996, bà Nguyệt có nhiều thời gian để đi sưu tầm.
Và kể chuyện về Bác Hồ.
Mặc dù tuổi đã cao nhưng nhiệt huyết và tình cảm kính yêu đối với Bác Hồ của bà Nguyễn Thị Nguyệt.
Vẫn ngày càng nhiều hơn.
Bà luôn tâm niệm tiếp tục công việc sưu tầm tư liệu về Bác Hồ và bà mong muốn.
Đây là tài sản quý giá nhất bà truyền lại cho thế hệ trẻ sau này.
Tiếp tục lưu giữ và học tập theo tấm gương Bác Hồ.